Tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự lễ đón nhận danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân của Tổng cục 2 Bộ Quốc phòng.
Và gặp mặt truyền thống nhân kỷ niệm 74 năm Tình báo Quốc phòng Việt Nam.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, Hoàng Trung Hải.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hà Nội, Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngô Xuân Lịch, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, Nguyễn Văn Nên, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Tại buổi lễ, Trung tướng Tổng cục trưởng Tổng cục 2 Phạm Văn Hùng đã đọc diễn văn ôn lại truyền thống.
Hào hùng, chiến công vẻ vang qua 74 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của tình báo quốc phòng Việt Nam.
Với những cố gắng không ngừng và trách nhiệm chính trị cao, tình báo quốc phòng đã được Đảng và Nhà nước.
Tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân vì những thành tích đặc biệt xuất sắc.
Đây là sự ghi nhận đánh giá xứng đáng mà Đảng, Nhà nước và quân đội dành cho những chiến công.
Thành tích to lớn của tình báo quốc phòng. Đó cũng là ghi nhận công lao, trí tuệ, xương máu.
Và sự hy sinh của các thế hệ cán bộ, nhân viên, chiến sĩ để xây đắp lên truyền thống trung dũng kiên cường.
Độc lập sáng tạo, bí mật khôn khéo, đoàn kết quyết thắng của tình báo quốc phòng.
Phát biểu tại lễ đón nhận danh hiệu, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Được Đảng và Nhà nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân là niềm vinh dự, tự hào to lớn.
Nhưng đồng thời cũng là trách nhiệm rất nặng nề mà thế hệ cán bộ chiến sĩ tình báo quốc phòng.
Ngày hôm nay phải gánh vác, phải giữ vững và phát huy cho được truyền thống đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Trong không khí trang nghiêm của buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gắn danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân lên quân kỳ quyết thắng của Tổng cục 2.